Trên biển trong 24 giờ qua, vùng áp thấp trên khu vực giữa của Biển Đông hầu như là chưa có nhiều biến động.
Đến 13 giờ chiều nay, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 11 đến 12 độ Vĩ Bắc, 113,7 đến 114,7 độ Kinh Đông.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp hầu như là ít dịch chuyển và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nối với vùng áp thấp kết hợp với khối không khí lạnh tăng cường.
Khiến cho khu vực Bắc của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét khiến cho biển động.
Ở hầu khắp các khu vực trên Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh Trung và Nam Bộ có mưa rào và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra gió giật mạnh cấp 6 đến cấp 7.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.